Sáng nay ngày 7 tháng 6, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục ra thông báo tìm các nhà đầu tư, người bị hại liên quan đến vụ án thao túng thị trường chứng khoán xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, Công ty Cổ phần Chứng khoán BOS và các đơn vị có liên quan.
Theo điều tra, từ ngày 1 tháng 9 năm 2016 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022, ông Trịnh Văn Quyết, cựu chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, đã chỉ đạo em gái là bà Trịnh Thị Minh Huế, nhân viên kế toán tập đoàn, liên hệ với các cá nhân có quan hệ họ hàng với gia đình, người thân, thành lập 20 công ty.
Các bị can còn mượn sử dụng chứng minh nhân dân của 26 người thân để mở 450 tài khoản chứng khoán đứng tên bà Huế.
Và các công ty, cá nhân tại 41 công ty chứng khoán. Mục đích là để liên tục mua bán cùng loại chứng khoán, mua bán khớp chéo, không dẫn đến chuyển nhượng thực sự quyền sở hữu, mua bán với số lượng lớn, chi phối thị trường vào thời điểm mở cửa, đóng cửa và đặt lệnh mua bán, sau đó hủy lệnh, nhằm tạo ra cung cầu giả tạo, thao túng giá chứng khoán.
Do đó, cơ quan cảnh sát điều tra thông báo cho các nhà đầu tư, người bị hại mua mã FLC từ ngày 23 tháng 9 năm 2020 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Mã ROS từ ngày 1 tháng 9 năm 2016 đến nay.
Mã rat từ ngày 2 tháng 1 năm 2021 đến ngày 16 11 tháng 6 năm 2021.
Mã HAI từ ngày 26 tháng 6 năm 2017 đến ngày 9 tháng 2 năm 2018.
Mã AMG từ ngày 26 tháng 5 năm 2017 đến ngày 13 tháng 7 năm 2017.
Và mã GAB từ ngày 19 tháng 12 năm hai nghìn.
Mười chín đến ngày 27 tháng 11 năm 2020 biết liên hệ với văn phòng cơ quan.
Cảnh sát điều tra Bộ Công an trước ngày 29 tháng 6 để giải quyết.
Thanh tra Bộ Xây dựng vừa nêu hàng loạt sai sót, vi phạm về quy hoạch, xây dựng.
Theo đó, nhiều dự án sai quy hoạch, sai phép, thậm chí xây không phép.
Theo thanh tra Bộ Xây dựng, Sở Xây dựng đã cấp giấy phép xây dựng có một số nội dung sai quy định.
Trong đó có 12 giấy phép xây dựng không có nội dung màu sắc công trình, chỉ giới xây dựng. Mật.
Mật độ xây dựng, cấp cốt xây dựng công trình không có cơ sở.
Có ba giấy phép xây dựng cấp không phù hợp với quy hoạch chi tiết được duyệt.
Tổng mặt bằng, phương án thiết kế được chấp thuận.
Về quản lý xây dựng theo quy hoạch xây dựng được duyệt.
Tổng mặt bằng phương án thiết kế được chấp thuận.
Và giấy phép xây dựng cũng nhiều sai sót.
Cụ thể, tại 31 dự án công trình, chủ đầu tư thi công sai quy hoạch được duyệt.
Sai tổng mặt bằng, phương án thiết kế được chấp thuận.
Không có giấy phép xây dựng, sai giấy phép xây dựng, sai thiết kế được duyệt.
Đáng chú ý, theo cơ quan thanh tra, việc thực hiện quy hoạch, đầu tư xây dựng dự án.
Không đảm bảo đồng bộ về hạ tầng, hạ tầng kỹ thuật, dịch vụ công cộng.
Không đúng tiến độ, vi phạm luật quy hoạch đô thị 2009 dẫn đến không đảm bảo.
Về môi trường, kiến trúc cảnh quan và đời sống cư dân đô thị.
Thưa quý vị, mua bán là hoạt động trao đổi hàng hóa diễn ra hàng ngày.
Và không có gì phải bàn nếu và cảnh báo nếu những hoạt động trên được thực hiện.
Theo đúng trình tự và các quy định của pháp luật.
Tuy nhiên thực tế hiện đã có nhiều đối tượng cố tình giả vờ mua hàng.
Để thực hiện hành vi phạm tội cướp, chiếm đoạt tài sản.
Những đối tượng này khi thực hiện hành vi vi phạm thường lựa chọn những khoảng thời gian.
Và địa điểm thuận lợi để thực hiện hành vi cướp tài sản hay răng ra các bẫy tinh vi.
Vậy nên các tiểu thương cần chú ý để tăng cường đề phòng.
Lợi dụng trời tối, cửa hàng vắng khách, đối tượng Trần Mạnh Khanh đã vào cửa hàng điện thoại.
Đề nghị xem hàng rồi thực hiện hành vi cướp giật tài sản.
Vào buổi tối hôm qua thì có một đối tượng nam thanh niên vào cửa hàng.
Hỏi mua điện thoại giá từ 4 triệu đến 4 triệu 500 và em có lấy hai cái điện thoại ra cho khách xem.
Đó là con.
iPhone 7 Plus màu đen 32 GB và con iPhone 8 Plus.
Đối tượng xem con iPhone 7 Plus và xem khoảng tầm 15 phút.
Thì đối tượng lấy và chạy, bỏ chạy.
Thì em có hô cướp cướp.
Thì đồng thời lúc đấy thì có các anh công an và quần chúng nhân dân đuổi theo và bắt cướp.
Tinh vi hơn, Nguyễn Nam Thuận đã lên mạng đặt mua một trang sức có giá trị hơn 95,3 triệu đồng.
Mua qua trang mua bán hàng trực tuyến của công ty vàng bạc đá quý.
Phú Nhuận PNG, quận 10, tp Hcm.
Đồng thời liên tục thay đổi địa chỉ giao hàng ở điểm vắng vẻ.
Khi nhận hàng, đối tượng đã khống chế nạn nhân bằng vũ khí nóng.
Bên giao hàng điện cho em đi ra lấy hàng.
Em có chỉ họ tới chỗ của em là bên sân vận động Phước Thiền để nhận hàng.
Khi em nhận hàng thì em bảo họ là phải khui hàng cho em kiểm tra.
Khi kiểm tra xong rồi em có dùng một con dao giấu sau.
Sau túi quần sẵn rồi vung về một anh khiến anh đấy bị thương ở cổ.
Hiện nay có hàng nghìn cuộc giao dịch trao đổi hàng hóa diễn ra mỗi ngày.
Trong đó có nhiều cuộc trao đổi qua điện thoại và mạng xã hội.
Lợi dụng sự thuận lợi này, nhiều đối tượng xấu đã giăng ra nhiều cái bẫy để thực hiện hành vi cướp giật, lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Điểm chung dễ nhận thấy là chúng thường chọn địa điểm nơi vắng vẻ.
Nếu đặt hàng qua mạng xã hội và yêu cầu ra hàng theo địa chỉ thì các đối tượng thường lựa chọn thời gian là đêm tối.
Địa điểm nhận hàng thường là nơi vắng vẻ, heo hút hoặc sâu trong ngõ vắng hay bãi đất trống để thuận lợi cho hành vi phạm tội.
điểm chung dễ nhận thấy là chúng thường chọn địa điểm nơi vắng vẻ heo hút hoặc sâu trong ngõ vắng hay bãi đất chóng để thuận lợi